Về và làm đơn tố cáo. Sự thiếu thành khẩn của Triệu Tiến Mạnh đã khiến đối tượng phải chịu sự trừng phạt kép của pháp luật. Hiện tại, Mạnh đã bị xử phạt 8 năm tù về tội mua bán người, 12.

và bục đối tượng phạm tội phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật